Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết vừa bắt tạm giam ông Đinh Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và ông Trần Đình Thành.
Cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai để điều tra về tội nhận hối lộ.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 10, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu phối hợp với công an Đồng Nai thực hiện việc khám xét tại nhà riêng của bị can Thành và Thái.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình mở rộng điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cũng liên quan đến vụ án, vào tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố 9 bị can.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng trong vụ án liên quan AIC xảy ra ở Đồng Nai.
Trong các bị can có ông Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, thời điểm khởi tố là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Và bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Bước đầu công an xác định dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được UBND tỉnh Đồng Nai phê duyệt điều chỉnh.
Với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng, giao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Quá trình thực hiện, các bị can đã thông đồng nâng khống giá trị trang thiết bị trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu.
Thông thầu, gian lận trong đấu thầu tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Hành vi trên nhằm giúp công ty AIC trúng thầu 12 gói thầu với tổng giá trị 476,87 tỷ đồng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Bước đầu xác định là 152 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn đến nay vẫn bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chỉ vì tranh giành nhau chiếc võng để ngủ, Trần Hoài Nam, chú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã dùng súng bắn bạn nhậu tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Nguyễn Thành Sơn, trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày mười tháng 10, Nam đến tỉnh Đắk Lắk làm thuê, khi đi Nam có mang theo một khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Chiều ngày 13 tháng 10, Nam cùng với ông Sơn và một số người khác tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, tàn cuộc nhậu, hai người về lán trại để ngủ.
Tuy nhiên tại đây hai bên tranh giành nhau chiếc võng và Nam đã lấy khẩu súng bắn ông Sơn tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Nam mang khẩu súng đón xe khách về nhà ở tỉnh Bình Phước.
Sau khi được mọi người khuyên răn, Nam đến công an huyện Bù Đăng đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Mua bán trái phép 30 bánh heroin, một đối tượng vừa bị công an tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Nậm Nhùn bắt quả tang.
Cụ thể vào đầu giờ chiều ngày 19 tháng 10 tại quốc lộ 4H thuộc địa phận xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng tham gia chuyên án đã bắt quả tang Giàng A Cá ở xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 30 bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Lợi dụng sự tin tưởng của đồng nghiệp, Nguyễn Quang Vinh, chú huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã mượn xe và không trả lại cho đồng nghiệp.
Công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và bắt giữ Nguyễn Quang Vinh về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, do thấy hoàn cảnh của Vinh khó khăn lại từ vùng quê ra thành phố làm việc nên bị hại đã cùng làm bảo vệ ở quận Hải Châu đã cho Vinh tá túc và mượn xe để đi.
Không tỏ ra biết ơn, Vinh đã bỏ về quê thay biển số giả cho chiếc xe và chiếm đoạt.
Nhận được trình báo, công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu đã nhanh chóng truy xét và mời Vinh về cơ quan công an làm việc.
Tại đây, Vinh thừa nhận đã lợi dụng sự tin tưởng để chiếm đoạt chiếc xe.
Trước đó Vinh còn lấy trộm một đồng hồ của con trai bị hại, đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Hải Châu thụ lý theo thẩm quyền.
Như bản tin trước chúng tôi đã thông tin, vào khoảng 7 giờ sáng nay ngày 20 tháng 10.
Cháy lớn đã xảy ra tại khu vực nhà kho ở phường Hà Cầu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại, đám cháy đã được khống chế.
Phóng viên ANTV có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết.
Đám cháy đã xảy ra tại một kho sơn của quận Hà Đông.
Cơ quan chức năng cũng đã điều động rất nhiều cán bộ chiến sĩ cũng như phương tiện đến chữa cháy.
Hạn chế mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Xe chữa cháy và gần 50 cán bộ chiến sĩ đã được Công an Hà Nội điều động tới hiện trường.
Công an là làm việc rất nhiệt tình và hăng say.
Các bác vì nói chung là vì cộng đồng mà các bác xả thân, dù nắng hay dù mưa các bác vẫn lăn xả như vậy.
Thật sự là thấy đội ngũ phòng cháy chữa cháy làm việc rất nhiệt tình và nhiệt huyết ạ.
Lực lượng công an là đến rất là kịp thời mà rất là nhanh chóng.
Quá vất vả cho các anh quá.
Theo người dân, đây là khu kho xưởng sơn và các thiết bị điện tử.
Vì vậy khi có cháy dễ dàng bùng lên gây ra cháy lan.
Tôi thấy cũng khá là lo lắng, tại vì là số lượng hàng hóa ở trong kho tương đối lớn.
Mình ra mình thấy rất là nhiều người ở đây thì người ta bảo là khả năng là chập điện.
Theo cơ quan công an, khu vực xảy ra cháy đã bị Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông đình chỉ hoạt động từ năm 2020.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy làm một người tử vong là nhân viên bảo vệ.
Và thiệt hại khoảng 800 m2 diện tích kho xưởng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Tuổi đời còn rất trẻ, chỉ sinh năm 2005, 2006 và 2007.
Thế nhưng các đối tượng đã gây ra 14 vụ cướp giật và 3 vụ trộm cắp xe máy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Châu Phúc Thịnh và Trần Lộc cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Đồng thời triệu tập đối tượng Thạch Thanh Quý, trú tại thành phố Sóc Trăng.
Để điều tra hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 11 tháng 10 tại khu vực đường Trần Hưng Đạo, thành phố Sóc Trăng.
Trần Lộc điều khiển xe máy chở Châu Phúc Thịnh áp sát giật một túi xách của người phụ nữ chở theo con nhỏ.
Bên trong có một điện thoại di động và số tiền 1,6 triệu đồng.
Thịnh còn dùng bình xịt hơi cay xịt vào người bị hại rồi tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an huyện Mỹ Xuyên tiến hành truy xét nhanh, bắt giữ Thịnh trong trường hợp khẩn cấp.
Đến ngày 19 tháng 10, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Trần Lộc và triệu tập đối tượng Thạch Thanh Quý để điều tra.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ khoảng tháng 5 cho đến nay đã liên tiếp thực hiện 14 vụ cướp giật.
Ba vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn thành phố Sóc Trăng, huyện Mỹ Xuyên, huyện Châu Thành và một số địa phương lân cận.
Hành hạ con riêng của vợ.
Đối tượng Trần Thanh Tú, 23 tuổi, đã bị hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù giam.
về tội cối gây thương tích và hành hạ con.
Đối tượng Lầu Y Lâu, 25 tuổi, là mẹ ruột nạn nhân, bị tuyên phạt 2 năm tù treo về tội hành hạ con.
Theo cáo trạng, vào ngày mười tháng 2 năm 2022, Lầu đón con riêng tên Dính, 7 tuổi, về sống chung cùng mình và Trần Thanh Tú.
Từ đầu tháng 7 cho đến ngày 25 tháng 7 năm 2022.
Tú và Lầu đã nhiều lần dùng chân tay, đoạn tre khô, ống nhựa cứng, dây sạc điện thoại, kìm, ống nhựa dẻo đánh vào người cháu bé gây thương tích.
Ngày 25 tháng 7, lấy lý do là cháu bé lười ăn, Tú lấy một đoạn ống nhựa đánh nhiều cái vào vùng mông, lưng, chân, tay dính, gây thương tích nặng.
Các đối tượng không đưa cháu bé đi bệnh viện chữa trị mà tự mua thuốc về nhà thoa vào vết thương do mình gây ra.
Ngày 27 tháng 7, vụ việc được hàng xóm phát hiện và báo cơ quan công an.
Cháu bé được đưa đi bệnh viện điều trị kịp thời. Kết quả giám định, cháu bé bị thương tích.
Tối ngày hôm qua, người dân tại khu vực ấp Xóm Sở, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau phát hiện hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại một ngôi nhà không có người ở.
Thông tin về vụ việc được báo về công an xã. Trong lúc người dân truy bắt, hai đối tượng trên đã manh động quay lại tấn công những người truy đuổi.
Nhận được tin báo, công an xã Hồ Thị Kỷ đã kết hợp cùng người dân bắt được một đối tượng cùng tang vật.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Vũ Xuân Tươi, sinh năm 1987, trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Tươi khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên chiều cùng ngày phát hiện một ngôi nhà không có ai ở nên tiến hành tháo rỡ hai bộ cửa sắt, định cùng đồng bọn đem đi tiêu thụ thì bị người dân phát hiện.
Sau hơn một giờ đồng hồ vận động, đối tượng còn lại là Lê Minh Thiện, ngụ xã Khánh An.
Huyện U Minh. Đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú. Hiện vụ việc đã được công an huyện Thới Bình thụ lý, tiếp tục điều tra xử lý.
Lực lượng phối hợp công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai và công an xã Phú Hội đã ập vào bắt quả tang hàng chục đối tượng đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức chơi đá gà tại khu vực nhà trọ ở ấp Đất Mới, xã Phú Hội.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ một cân đồng hồ, 10 cuộn băng keo, 10 con gà, ba cặp cựa sắt.
Một tấm nhựa chắn gà và hơn 19 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua đấu tranh, bước đầu cơ quan công an xác định có 9 đối tượng tham gia, trong đó Trần Thanh Hải, 36 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, đứng ra tổ chức.
Mới đây, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện và bắt quả tang một xà lan đang khai thác cát sông không phép trên sông Cổ Chiên.
Vào thời điểm trên, tại thủy phận ấp An Hương.
Xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang xà lan không có số đăng ký do Trương Văn 12, chú huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre mua lại của người khác và cùng với Lê Khắc Tâm, chú cùng địa phương điều khiển để hút cát sông.
Tại thời điểm kiểm tra, xà lan đã hút được 18 mét khối cát sông.
Người điều khiển và chủ phương tiện không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện và tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 19 tháng 10, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã tiến hành tiêu hủy 527,65 kg pháo nổ các loại.
Số tăng vật được tiêu hủy gồm nhiều loại pháo như pháo trứng, pháo hoa, pháo dây do các đối tượng vận chuyển trái phép qua các đường mòn lối mở qua biên giới, bị lực lượng chức năng tuần tra phát hiện truy bắt từ đầu năm 2022 đến nay.
Toàn bộ tăng vật có quyết định tiêu hủy nêu trên đã được hội đồng tiêu hủy tăng vật vi phạm hành chính.
Huyện Bù Đốp giám sát chặt chẽ. Việc tiêu hủy diễn ra an toàn, bảo đảm môi trường, đúng quy định của pháp luật.
Thông tin mới nhất về bệnh đậu mùa khỉ tại Việt Nam.
Vào ngày hôm qua 19 tháng 10, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cho biết một ca nghi mắc đậu mùa khỉ tại địa phương này đã có kết quả PCR dương tính.
Như vậy, đây là trường hợp đậu mùa khỉ thứ hai đã được phát hiện ngay khi nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất nhờ hệ thống giám sát chủ động của ngành y tế.
Người bệnh đã được nhân viên kiểm dịch y tế tiếp cận ngay khi vừa xuống máy bay và đưa về Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cách ly để được chẩn đoán và điều trị.
Người bệnh là một phụ nữ 38 tuổi, thường trú tại tỉnh Tuyên Quang, đi du lịch tại Dubai từ ngày 29 tháng 9 năm 2022 đến ngày 18 tháng 10 năm 2022.
Bệnh nhân bắt đầu có các triệu chứng của bệnh từ ngày 11 tháng 10 với sốt kèm theo mệt mỏi, buồn nôn và xuất hiện các mụn mủ rải rác trên cơ thể.
Điều đáng nói.
Người bệnh này và người bệnh mắc đậu mùa khỉ đầu tiên này đã khỏi bệnh, đã có một thời gian ở cùng nhà và sinh hoạt chung.
Thưa quý vị, vào đêm qua sau khi đi vào vùng biển tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bão số 6 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông trên vùng biển Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 9, di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 10 km một giờ.
Trong 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục giảm cường độ, rất ít có khả năng gây gió mạnh trên cấp 6 tại các vùng đất liền ven biển.
Khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa bão, Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã quyết định đóng cửa tạm thời cảng hàng không Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình từ 6 giờ sáng nay đến 13 giờ cùng ngày.
Thưa quý vị và các bạn, gần một tuần đã trôi qua kể từ khi trận lụt lịch sử diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Tan hoang là từ duy nhất có thể diễn tả sự mất mát và thiệt hại trong nhân dân lúc này.
Bằng sự nỗ lực và quyết tâm cao, các đơn vị công an đóng quân trên địa bàn thành phố đã không quản ngại khó khăn, tìm mọi cách cùng với bà con ở khu dân cư bị ngập sâu khắc phục hậu quả.
Mỗi công việc của họ dù nhỏ nhưng đã phần nào động viên người dân lạc quan sớm ổn định cuộc sống.
Xúc bùn, cào nước. Những công việc tưởng như đơn giản nhưng lại vô cùng cực nhọc bởi số lượng dày đặc, không dễ để máy móc tiếp cận vào từng nơi kiệt hẻm nằm sâu trong khu dân cư.
Cứ thế, những người chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã liên tục làm và hỗ trợ giúp đỡ người dân phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng trong suốt những ngày qua.